Tiếp tục thông tin về việc khắc phục những hư hỏng tại quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Phú Yên.
Việc chậm trễ sửa chữa đoạn đường này hiện đang được cơ quan chức năng tiến hành xử lý.
Cụ thể, Ban Quản lý Dự án Thăng Long, Bộ Giao thông Vận tải, đại diện chủ đầu tư dự án vừa xử lý 3 cán bộ có liên quan.
Và thay 7 trên 8 nhà thầu thực hiện công tác sửa chữa.
Theo đó, Ban Quản lý Dự án Thăng Long quyết định đình chỉ trách nhiệm đối với ông Nguyễn Hoàng Khánh.
Phó phòng điều hành dự án 2 trong thời gian 7 ngày kể từ ngày 16 tháng 12 để kiểm điểm làm rõ trách nhiệm cá nhân.
Người trực tiếp điều hành hiện trường dự án nâng cấp quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên.
Ông Vũ Ngọc Dương, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Thăng Long và ông Nguyễn Minh Lương.
Trưởng phòng điều hành dự án 2 cũng bị nghiêm khắc phê bình do chỉ đạo chưa quyết liệt việc khắc phục sửa chữa hư hỏng trên tuyến quốc lộ 1.
Theo ông Dương Viết Doãn, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Thăng Long.
Việc sửa chữa triệt để hư hỏng và các ổ gà trên quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên sẽ cơ bản hoàn thành trong ngày 20 tháng 12 tới đây.
Riêng vị trí qua đèo Quán Cao, do khối lượng hư hỏng lớn nên sẽ hoàn thành sau đó 5 ngày.
Dự án mở rộng quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên dài hơn 66 km, hoàn thành từ tháng 10 năm 2015.
Với tổng mức đầu tư ban đầu hơn 4.300 tỷ đồng, thời gian bảo hành 1,5 năm.
Tuy nhiên một số nhà thầu chây ý kéo dài thời gian nên việc sửa chữa mặt đường không kịp thời.